Dịch bệnh. Chiều nay, Thường trực Chính phủ đã có cuộc họp với Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Và các bộ ngành địa phương dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Để đánh giá tình hình thực hiện chỉ thị số 16 và thảo luận các biện pháp thực hiện cách ly xã hội trong giai đoạn tiếp theo.
Sau khi lắng nghe ý kiến thường trực chính phủ, lãnh đạo các bộ ngành địa phương.
Kết luận buổi làm việc, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đồng ý với kiến nghị của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Về việc phân loại nguy cơ dịch bệnh tại các địa phương trên cơ sở các phân tích dịch tễ học, khả năng ứng phó với dịch bệnh.
Thủ tướng đồng ý chia làm 3 nhóm tỉnh có nguy cơ cao, có nguy cơ và có nguy cơ thấp.
Thống nhất nhóm này không phải là bất biến và sẽ được xem xét đánh giá lại.
Thủ tướng chấp thuận đề xuất của Ban chỉ đạo quốc gia về việc tiếp tục cách ly xã hội.
Đối với 12 tỉnh thành có nguy cơ cao lây nhiễm COVID-19, ít nhất đến ngày 22 tháng 4.
Cũng theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Tính đến 18 giờ chiều nay, Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Số bệnh nhân hiện có vẫn là 267 ca, trong đó 160 người từ nước ngoài, chiếm 59.
một trăm linh bảy người lây nhiễm trong cộng đồng chiếm bốn mươi một
Cũng trong hôm nay đã có thêm 2 trường hợp khỏi bệnh, nâng tổng số người được chữa khỏi lên 171 trên 267 ca, đạt 64%.
Đồng hành, chia sẻ khó khăn với cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Hội Phụ nữ và Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Yên Bái đã chung tay làm được trên 1.400 chiếc kính chống giọt bắn.
Và trao đến tay cán bộ chiến sĩ các đơn vị trực tiếp làm công tác chống dịch.
Đây là việc làm cụ thể, ý nghĩa thiết thực của Đoàn Thanh niên và Phụ nữ Công an tỉnh Yên Bái, góp phần vào công cuộc đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Tạo thêm niềm tin, động lực cho các cán bộ chiến sĩ công an trên tuyến đầu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk và một số nhà hảo tâm vừa tổ chức đợt đi thăm, tặng quà, động viên chia sẻ với những người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột để cùng nhau vượt qua đại dịch Covid-19.
Cùng với chính quyền địa phương, trong đợt này, các cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk đã trích một phần lương.
Vận động một số nhà hảo tâm đóng góp tiền, nhu yếu phẩm trị giá gần 100 triệu đồng để đi thăm, tặng, hỗ trợ, động viên, chia sẻ khó khăn với 360 gia đình ở các xã phường trong thành phố Buôn Ma Thuột.